Sáng nay tại Hà Nội, Thông tấn xã Việt Nam đã chính thức khai trương trang thông tin đặc biệt.
Đa loại hình, đa ngôn ngữ, phục vụ Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã tới dự và phát biểu tại lễ khai trương.
Trang thông tin Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng truy cập tại địa chỉ.
Đạihoidang.vn với sự kết hợp của 5 loại hình báo chí, văn bản, ảnh, video, đồ họa, dữ liệu.
Các cơ quan báo chí công chúng trong và ngoài nước có thể theo dõi được toàn bộ lịch sử các kỳ đại hội đảng toàn quốc.
Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Thông tin tư liệu bao gồm những tài liệu văn kiện đại hội qua các kỳ đại hội.
Chân dung Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam qua các thời kỳ.
Danh sách Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ban Chấp hành Trung ương khóa 12, Đảng bộ tỉnh, thành phố.
Thành phố bộ ngành trung ương nhằm mang tới cho công chúng trong và ngoài nước thông tin toàn diện.
Khách quan, sinh động về sự kiện chính trị quan trọng nhất của Việt Nam trước đó và trong những năm tới.